Khoảng 0 giờ 45 phút rạng sáng ngày hôm nay 24 tháng 5, một đám cháy lớn đã xảy ra tại nhà trọ trong ngõ 119 phố Trung Kính.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, gây thương vong lớn về người.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Hiện trường vụ cháy là một ngôi nhà cho thuê trọ gồm 5 tầng, mỗi tầng 2 phòng, tầng 1 kinh doanh xe đạp điện và sửa chữa xe điện.
Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đã huy động nhiều phương tiện cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Bên cạnh đó, đông đảo lực lượng y bác sĩ cùng với xe cấp cứu cũng được điều động tới hiện trường.
Ngôi nhà nằm trong ngõ nhỏ, rộng khoảng 2 mét, cách mặt đường trung kính chừng 200 mét, xe cứu hỏa không thể tiếp cận.
Lực lượng chức năng phải kéo đường ống dẫn nước vào để dập lửa.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt, chỉ còn những cột khói bốc cao.
Công an đã phong tỏa phố Trung Kính, lực lượng tại hiện trường vẫn đang tiếp cận tìm kiếm nạn nhân.
Hiện con số thương vong chính xác vẫn đang được thống kê, chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.